Trên bảng xếp hạng năng lực cạnh tranh lữ hành và du lịch năm 2019 do Diễn đàn Kinh tế Thế giới vừa công bố.
Việt Nam đã thăng hạng từ hạng 67 lên hạng 63 trên 140 quốc gia và vùng lãnh thổ so với lần công bố trước vào năm 2000.
Trên bảng xếp hạng chung, Việt Nam cũng có cải thiện ở chỉ số cạnh tranh về giá từ vị trí 35 lên 22.
Cơ sở hạ tầng hàng không từ vị trí 61 lên 50, đứng đầu bảng xếp hạng thế giới là Tây Ban Nha.
Đứng đầu châu Á là Nhật Bản.
Ở khu vực Đông Nam Á, Singapore dẫn đầu về chỉ số năng lực cạnh tranh lữ hành và du lịch, trong khi Việt Nam xếp thứ 5.